Tại Hà Nội mới đây, Hội nghệ sĩ múa Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Miền Trung trong tôi. Chương trình nhằm quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung chịu ảnh hưởng bởi thiên tai.
Miền Trung trong tôi trình diễn những tác phẩm ca múa nhạc đặc sắc như tổ khúc hát múa Thương về miền Trung.
Hát múa bài ca hy vọng, Việt Nam ơi, Vững lòng miền Trung.
Với sự tham gia biểu diễn của nghệ sĩ nhân dân Bích Ngọc, nghệ sĩ nhân dân Hồng Phong.
Nghệ sĩ ưu tú Tuấn Ngọc, mỗi tác phẩm thể hiện tấm lòng, tình cảm của các nghệ sĩ hướng về miền Trung.
Mong muốn chia sẻ mất mát với người dân nơi đây.
Toàn bộ số tiền cũng như các nhu yếu phẩm quyên góp được sẽ được gửi tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để chuyển tới đồng bào miền Trung.